Ngày 2 tháng 7, một ổ tả lợn châu Phi vừa được ghi nhận tại ấp 1A, huyện Giồng Trôm, tỉnh Bến Tre với tổng đàn 54 con.
Đây là địa phương cuối cùng của khu vực đồng bằng sông Cửu Long tồn tại dịch.
Cơ quan chức năng trong tỉnh đang tiến hành tiêu hủy và thực hiện các biện pháp cấp bách nhằm tránh lây lan tới các khu vực lân cận.
Sau khi có kết quả dương tính với virus dịch tả lợn châu Phi tại hộ gia đình ông Nguyễn Văn Tiễn.
Ở ấp 1A, xã Thạnh Phú Đông, huyện Rồng Trôm. Các cơ quan chức năng đã khẩn trương thực hiện các giải pháp ứng phó.
Theo kịch bản phòng chống dịch tả lợn châu Phi đã được xây dựng trước đó.
Ngay trong sáng ngày 2 tháng 7, cơ quan chức năng đã tiến hành tiêu độc khử trùng, tiêu hủy toàn bộ đàn lợn của gia đình ông Tiễn.
Đồng thời địa phương tiến hành lập 5 chốt kiểm soát dịch bệnh động vật trên cạn tại vùng xảy ra dịch tả lợn châu Phi.
Và ban hành quyết định công bố dịch, tiến hành tiêu độc khử trùng tại vùng dịch các xã lân cận nhằm tránh lây lan.